Thưa quý vị và các bạn, sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 33 NQTU của Bộ Chính trị.
Đà Nẵng tiếp tục khẳng định thương hiệu bằng những cách làm sáng tạo, đột phá.
Bức tranh phát triển kinh tế xã hội của thành phố có nhiều điểm sáng.
Kinh tế liên tục tăng trưởng ở mức cao, đi liền với bảo vệ môi trường.
Kết cấu hạ tầng được hoàn thiện theo hướng hiện đại và đồng bộ, an sinh xã hội luôn được coi trọng.
Hiện nay Đà Nẵng đang từng bước hoàn thiện hạ tầng giao thông, cảng biển.
Nhằm khai thác tốt hơn tiềm năng du lịch, kinh tế biển.
Trong chuyên đề Giao thông kết nối hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nội dung này.
Nghị quyết số 33 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng.
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước nêu rõ.
Đà Nẵng cần phát triển theo hướng phát huy tối đa các nguồn lực, lợi thế.
Tìm ra các động lực mới để xây dựng thành phố trở thành một trong những đô thị lớn của cả nước.
Một trung tâm kinh tế xã hội lớn của miền Trung với vai trò là trung tâm dịch vụ.
Thành phố cảng biển, đầu mối giao thông quan trọng để tạo động lực thúc đẩy sự phát triển của các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Phát triển Đà Nẵng trở thành một trung tâm kinh tế biển, trung tâm nghề cá gắn với bảo vệ an ninh và chủ quyền biển đảo ở khu vực.
Tiếp tục đầu tư phát triển nhanh, đồng bộ hệ thống kết cấu hạ tầng, đáp ứng yêu cầu phát triển của thành phố và vùng.
Chúng tôi có chủ trương là xây dựng Đà Nẵng thành phố là đô thị, đô thị biển, chính quyền biển, chính quyền cảng biển.
Cho nên là tất cả những vấn đề đấy thì chúng tôi cũng đã thực hiện, đang chuẩn bị để đón cái.
Luồng đầu tư mới cũng như cái quyết tâm của lãnh đạo thành phố để xây dựng thành phố Đà Nẵng xứng tầm là thành phố cảng biển.
Để đáp ứng được các nhu cầu phát triển mà lợi thế của thiên nhiên đã ban tặng cho thành phố.
Cảng Đà Nẵng, cảng số 1 ở khu vực miền Trung và là một trong những cảng biển lớn hiện đại nhất Việt Nam hiện nay.
Sản lượng hàng hóa qua cảng Đà Nẵng năm 2017 chính thức đạt mốc 8 triệu tấn, tăng 11% so với cùng kỳ.
Trong đó sản lượng container của năm 2017 đạt gần 350.000 TEUs, tăng 9,7% so với cùng kỳ năm 2016.
Cùng với đó, cảng Đà Nẵng cũng góp phần phát triển du lịch thành phố thông qua việc đón 82 lượt tàu du lịch.
Với gần 148.000 hành khách và thuyền viên, tăng 17% về lượt tàu và gần 8% về hành khách cập cảng so với năm 2017.
Với mức tăng trưởng sản lượng hàng hóa bình quân hàng năm 12,5%.
Riêng mặt hàng container luôn tăng trưởng ổn định ở mức 21.
Tuy nhiên, hậu cần sau cảng chưa thực sự đáp ứng với nhu cầu phát triển.
Và rất cần hoàn thiện để giúp giảm chi phí vận tải và logistics. Tiếp tục cái sứ mạng của cảng Tiên Sa đó là làm cho thông suốt dòng hàng hóa qua cảng thì là đối với cảng Tiên Sa.
Cái hậu cần sau cảng nó rất là không tốt và những cái khu chung quanh để mà làm cái nhiệm vụ logistics thì vị trí Đà Nẵng là vị trí thuận lợi nhất, là Liên Chiểu là nơi lý tưởng mà chúng ta đã phát triển dịch vụ logistics, thì trong đó lấy cảng biển là hạt nhân.
Sự phát triển này của cảng Đà Nẵng là đáng ghi nhận.
Tuy nhiên cũng cho thấy những tồn tại bất cập trong tương lai.
Bởi đây là cảng hỗn hợp, lượng hàng hóa qua các container theo đường bộ ra cảng đều qua những tuyến đường xuyên qua thành phố.
Đồng nghĩa với việc là tuyến đường ra vào khu vực cảng Tiên Sa hiện nay là đường Ngô Quyền, Yết Kiêu.
Sẽ phải gánh chịu thêm rất nhiều xe tải, xe container hoạt động.
Là.
Tuyến đường cuối nằm trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây.
Nên tuyến đường Ngô Quyền Yết Kiêu có một vị trí chiến lược quan trọng trong phát triển kinh tế.
Và đã được thiết kế khá rộng rãi, có giải phân cách rộng 1 mét ở giữa.
Mỗi chiều 3 làn xe đúng tiêu chuẩn cho phép xe tải lớn, xe container hoạt động.
Đó là chưa kể đường Ngô Quyền còn có thêm hai đường gom với chiều rộng 5,5 mét.
Thưa quý vị và các bạn, là cách đây hơn 10 năm về trước khi tuyến đường Ngô Quyền này được khánh thành.
Và đưa vào khai thác sử dụng thì đây không chỉ là một trong những tuyến đường rộng đẹp khang trang.
Mà còn góp phần làm thay đổi diện mạo của quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, đây cũng là tuyến đường duy nhất và độc đạo giúp cho các phương tiện vận tải ra vào cảng biển.
Đồng thời đi qua một khu dân cư vô cùng đông đúc.
Bởi vậy mà tuyến đường này đang ngày càng bộc lộ những bất cập trong hoạt động vận tải.
Hiện nay trên khoảng 5 km từ cầu Tiên Sơn đến cảng Tiên Sa.
Tuyến đường này phải vượt qua nhiều nút giao thông có mật độ phương tiện lưu thông tăng mạnh.
Như cầu Tiên Sơn, cầu Trần Thị Lý, cầu Rồng, cầu sông Hàn, cầu Thuận Phước.
Và vòng xoay ngã năm đường Ngô Quyền, Nguyễn Công Trứ, An Nhân Ba.
Không những vậy, tại các nút giao thông nằm trên đường Ngô Quyền.
Như nút giao thông đầu cầu sông Hàn, cầu Trần Thị Lý, cầu Rồng.
Do có đường gom nhưng lại tổ chức giao thông hai chiều.
Nên khi vào nút giao thông, các phương tiện đi lại khá hỗn loạn.
Đây chính là điểm trừ của cảng khi đi tiếp thị với khách hàng.
Nhất là đối với các nhà vận tải, doanh nghiệp logistics quốc tế.
Việc xe đầu kéo container, xe tải lớn đi chung với các phương tiện hai bánh, xe thô sơ.
Nhất là khi vào các nút giao thông không có cầu vượt là điều tối kỵ.
Vì rất dễ xảy ra tai nạn giao thông.
Tuyến đường này nó chạy nhiều quá, lỡ nhiều người họ không chú ý đèn tín hiệu giao thông thì cũng dễ xảy ra tai nạn. Nhất là những giờ cao điểm ở đây á thì xe container đi rất là nhiều.
Ở đây cũng có nhiều cái trường hợp mà tai nạn đã xảy ra tại đây do xe container gây ra rồi.
Thì việc mà người tham gia giao thông, nhất là phụ nữ.
Thì người ta đi qua lại ở cái ngay ngã tư này là rất là khó khăn.
Thì không có container thì phương tiện giao thông xe máy, xe con không thì là nó đỡ tai nạn.
Giảm tai nạn một phần, với lại là người ta giao thông là đỡ tránh nhau nữa.
Để tránh container, đỡ đỡ là phải nhiều khi là phải nhìn trước nhìn sau tránh container.
Đặc biệt cảng Đà Nẵng đang đầu tư cảng Tiên Sa giai đoạn 2 sắp hoàn tất.
Lượng hàng hóa thông qua cảng sẽ đạt mức 14 triệu tấn hàng hóa một năm.
Đây là một áp lực lớn cho tuyến đường Ngô Quyền Yết Kiêu.
Khi phải gánh lượng xe tăng gấp gần 3 lần so với trước đây.
tắt đường thì tầm giờ chiều đây nè bốn h ba mươi đến sáu h đấy

Giờ đấy. Vâng. Ừ. Thế tắc đường như thế mình chờ đợi như thế thì vào khoảng bao lâu ạ?
Thì cũng hên xui thời gian khi nào nó thoáng thì mình đi thôi chứ còn cũng không có ấy được.
Với lượng hàng tăng lên như dự báo.
Sẽ vượt qua năng lực của khu bến Tiên Sa, Sơn Trà, Thọ Quang. Sau năm 2000.
Và đặc biệt là vượt qua khả năng đáp ứng của tuyến đường giao thông kết nối cảng.
Đi qua nội đô thành phố Đà Nẵng.
Và khi đó sẽ gây ủn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Và tác động đến phát triển du lịch của thành phố này.
Thực tế này đòi hỏi cần một bài toán quy hoạch trong vận chuyển logistics một cách chuyên nghiệp.
Đó là chuyển lượng hàng hóa về cảng Liên Chiểu, giúp giảm tải cho cảng Tiên Sa.
Và từng bước chuyển cảng Tiên Sa thành cảng du lịch.
Để hiện thực hóa ước mơ trở thành cảng trung chuyển quốc tế.
Có tầm ảnh hưởng đến khu vực ASEAN và châu Á.
Việc đầu tư xây dựng cảng Liên Chiểu để mở rộng hệ thống cảng Đà Nẵng.
Là cần thiết, phù hợp với quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ngày 4 tháng 11 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý về nguyên tắc đầu tư dự án.
Theo hình thức đối tác công tư PPP, giao cho Bộ Giao thông Vận tải.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng hoàn thiện các thủ tục đầu tư theo quy định.
Bảo đảm khởi công dự án trong năm hai nghìn hai mươi.
Trên cơ sở Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý về nguyên tắc đầu tư dự án cảng Liên Chiểu.
Theo hình thức PPP, UBND thành phố đã có văn bản xin chủ trương đầu tư xây dựng cảng Liên Chiểu.
Giai đoạn 1 với tổng.
Vốn 7.378 tỷ đồng, đồng thời xin đề xuất giao Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng là chủ đầu tư.
Để chủ động trong việc triển khai dự án.
Tại cuộc họp về những dự án hạ tầng giao thông của thành phố.
Lãnh đạo thành ủy đánh giá cảng Liên Chiểu có vị trí hết sức quan trọng với thành phố.
Có sự kết nối giữa đường sắt, đường bộ và gần sân bay.
Phía sau cảng Liên Chiểu là toàn bộ các khu công nghiệp của Đà Nẵng.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thể đồng tình với quan điểm của Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng.
Về tầm quan trọng của dự án cảng Liên Chiểu và đề xuất nên khẩn trương tổ chức công tác thẩm định.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải thống nhất đề xuất giao thành phố Đà Nẵng làm chủ đầu tư dự án cảng Liên Chiểu.
bộ trưởng bộ dân thông vận tải thống nhất đề xuất giao tp đà nẵng làm chủ đầu tư dự án cảng liên triều
Mình đâu có vận hành cái gì đâu, chẳng lẽ mình hình thành nên bộ máy vận hành. Do đó là chúng tôi hoàn toàn ủng hộ để thành phố trong quá trình làm và trong quá trình mà các đồng chí vận hành đó, thì nó sẽ là tạo cái điều kiện nó tốt hơn. Dự án xây dựng cảng Liên Chiểu nhằm giảm tải cho cảng Tiên Sa, giảm áp lực giao thông đường bộ.
Tại khu vực phát triển du lịch của thành phố.
Việc xây dựng cảng Liên Chiểu sẽ rút ngắn tuyến đường trung.
Chuyển hàng hóa trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây kết nối từ Myanmar sang Thái Lan, Lào và điểm cuối là Đà Nẵng.
Và là một trong những tuyến vận tải ngắn nhất từ Thái Bình Dương sang Ấn Độ Dương.
Để giúp quý vị và các bạn hiểu thêm về việc huy động nguồn lực cũng như hình thức đầu tư mà Đà Nẵng ưu tiên thực hiện cho dự án này.
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Ngọc Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời tham dự trả lời phỏng vấn trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Hạ tầng giao thông đóng một vai trò rất quan trọng trong mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Vậy thì cái vấn đề thu hút nguồn lực đầu tư cho phát triển hạ tầng giao thông đã, đang và sẽ được thành phố Đà Nẵng thực hiện theo cái cơ chế như thế nào để thu hút được nguồn lực này ạ?
Quan điểm của chúng tôi thì để xây dựng được hạ tầng giao thông ấy, đảm bảo theo đúng quy hoạch và đáp ứng lâu dài trong sự phát triển thành phố ấy, thì cái nguồn lực rất quan trọng.
Trong đó thì triển khai các nguồn lực mà đã được quy định theo quy định của pháp luật đã được Hội đồng nhân dân thành phố thông qua.
Tuy nhiên thì cái việc đấy nó không đáp ứng được cái nhu cầu phát triển nhanh chóng của kết nối hạ tầng giao thông cũng như công trình trọng điểm về giao thông.
Cho nên là ngoài cái vốn mà ngân sách của thành phố ấy đã cân đối ở trong giai đoạn đầu và giai đoạn trung hạn, sự hỗ trợ của Trung ương, của Bộ Giao thông Vận tải, của bộ ngành liên quan, thì cái nguồn lực mà huy động từ xã hội hóa, từ các doanh nghiệp thì hết sức cần thiết.
Ông cho biết là việc xây dựng và hệ thống cảng biển Liên Chiểu thì sẽ có đóng góp cái vai trò như thế nào đối với hệ thống hạ tầng cảng biển ạ?
Chúng ta đã biết rằng là cảng Tiên Sa là một cái cảng phát triển rất là mạnh.
Trong thời gian vừa qua đã đạt được ngưỡng của tiếp cận hàng hóa.
Tuy nhiên là cảng Tiên Sa thì hiện nay thì có một cái vấn đề mà đặt ra thành phố phải xem xét.
Tức là cái chuyện mà vận tải hàng hóa của cảng Tiên Sa ấy, thì hiện nay đang đi một cái trục giao thông rất quan trọng mà lại nằm trong sự phát triển của đô thị ở quận Sơn Trà, mà là cái quận mà phát triển du lịch.
Cho nên là thành phố thống nhất với Bộ Giao thông Vận tải.
Thì cảng Tiên Sa sẽ đạt một cái ngưỡng thống nhất về tiếp nhận hàng hóa.
Sau đó thì sẽ chuyển sang là cảng du lịch để phục vụ du lịch phát triển rất là nhanh của thành phố.
Và cái thời hạn mà đạt ngưỡng ấy và chuyển sang cảng du lịch là cỡ khoảng.
Thì chính vì vậy cho nên là cái việc mà tìm kiếm một cái cảng hàng hóa để thay thế từng bước cảng Tiên Sa là cái việc hết sức quan trọng.
Cái việc xây dựng cảng Liên Chiểu ở cái khu vực.
Quận Liên Chiểu ấy thì là cái khu vực đã được quy hoạch chung xây dựng khẳng định qua nhiều lần.
Và hiện nay thì Bộ Giao thông Vận tải cũng thống nhất với thành phố là đưa cái cảng Liên Chiểu là cái công trình động lực cho phát triển khu vực phía Tây Bắc của thành phố.
Tiếp tục với câu chuyện về hạ tầng cảng biển thì như ông vừa nói là chúng ta đã có một lộ trình để có thể xây dựng một loạt các hệ thống giao thông kết nối với nhau là liên vùng như vậy.
Thế thì câu chuyện về phát triển.
Xây dựng hệ thống cảng biển của Liên Chiểu là một trong những mục tiêu mà thành phố Đà Nẵng sẽ hướng tới.
Tuy nhiên thì vấn đề đặt ra đó là thu hút nguồn lực để có thể xây dựng cảng này thì Đà Nẵng sẽ có cái hướng như thế nào, ở hình thức đầu tư như thế nào để có thể có được nguồn lực hiện thực hóa cái chủ trương này?
Xây dựng cảng Liên Chiểu thì chia làm một số giai đoạn.
Giai đoạn đầu tiên thì phải xây dựng một số hạng mục cần thiết, ví dụ như đê chắn sóng, ví dụ như là nạo vét luồng lạch.
Các vấn đề liên quan đến công trình phụ trợ của cảng.
Cái lĩnh vực thứ hai tức là xây dựng bến cảng và đô thị cảng.
Thế thì được sự thống nhất của Bộ Giao thông Vận tải thì cái việc mà đầu tư giai đoạn đầu ấy, thì vốn ngân sách của trung ương, của thành phố Đà Nẵng.
Thông qua có thể là vốn vay ODA để triển khai cái đê chắn sóng, một số cái hạng mục phụ trợ, ví dụ nạo vét luồng lạch, các cái công trình phụ trợ cho cảng giai đoạn đầu.
Thì là sẽ sử dụng vốn ngân sách, trong đó vốn vay.
Thế còn cái xây dựng bến cảng hàng hóa và tham gia xây dựng đô thị cảng thì cái này theo hướng xã hội hóa, kêu gọi cái sự đầu tư của doanh nghiệp.
Và đến thời điểm này thì chúng tôi nhận được rất nhiều cái kiến nghị tham gia, không những là các cái doanh nghiệp trong nước mà các doanh nghiệp nước ngoài.
Người ta cũng rất quan tâm.
Sắp tới thì chúng tôi sẽ có cái chương trình làm việc để huy động.
Tối đa các nguồn lực để làm sao cảng Liên Chiểu giai đoạn 1 có thể sớm đưa vào sử dụng.
Và có cái tiền đề để phát triển thành một cái cảng trung tâm của thành phố Đà Nẵng.
Nói riêng và khu vực nói chung trong thời gian sắp tới.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Trong bối cảnh cảng Tiên Sa đã sử dụng gần hết công suất và không còn khả năng mở rộng.
Việc xây dựng mới cảng Liên Chiểu để thay thế và làm chức năng cảng cửa ngõ quốc gia.
Trong tương lai gần có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc giúp Đà Nẵng duy trì được vị thế đầu tàu kinh tế.
Là động lực phát triển của khu vực.
Hy vọng với những chiến lược được hoạch định rõ ràng, sự quyết tâm của chính quyền và nhân dân thành phố.
Dự án cảng Liên Chiểu trở thành cảng container chuyên dụng và cảng Tiên Sa, cảng du lịch.
Sẽ được hiện thực hóa trong thời gian không xa.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm theo dõi chương trình vào 18 giờ thứ năm hàng tuần và phát lại vào các khung giờ 7.
Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giao thông kết nối.